Thưa quý vị và các bạn, cơn bão số 3 vẫn đang di chuyển tiến về phía đất liền nước ta.
Hồi 16 h ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên vịnh Bắc Bộ và cách đất liền các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình khoảng 190 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong mười hai giờ tới, bão di chuyển tiếp theo hướng Tây và mỗi giờ đi được khoảng 20 hai mươi năm km.
Trong tối và đêm nay mười tám tháng 7, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Quảng Bình.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Và đến 4 giờ ngày 19 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 104,9 độ Kinh Đông, trên đất liền khu vực Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 là từ 40 đến 50 km một giờ.
Từ chiều tối nay, khu vực đồng bằng ven biển Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã bắt đầu bị ảnh hưởng trực tiếp bởi hoàn lưu phía tây cơn bão, gió mạnh dần lên cấp 7 và giật cấp 9.
Trong đêm nay, ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Quảng Bình còn có thể có gió giật mạnh cấp 11.
Ngoài ra ở khu vực ven biển còn chịu ảnh hưởng bởi nước biển dâng trên nền thủy triều khoảng 0,50 m đến 0,70 m với sóng biển cao từ 2 đến 4 m và biển động rất mạnh.
Đồng thời với gió mạnh là mưa xảy ra với cường độ lớn, có nơi sẽ có mưa rất to và rông ở hai khu vực này.
Từ đêm nay cho đến đêm mai, trọng tâm mưa rất to tập trung chủ yếu ở các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Sang ngày mai, bão di chuyển về phía tây và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau thành vùng thấp, nối với giải hội tụ nhiệt đới đi ngang qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Gió giảm dần xuống nhưng mưa, mưa to sẽ còn xảy ra.
Do ảnh hưởng của mưa mà từ ngày 18 tháng 7 đến 20 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình, sông Hoàng Long, các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông như sau. Thượng lưu sông Hồng Thái Bình là từ 2 đến 4 m, sông Hoàng Long từ 1 đến 2 m, các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Bình là từ 3 cho đến 5 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Đà lên mức báo động 1, sông Thao, sông Lô, sông Hoàng Long.
Và các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình lên mức báo động 1, báo động 2.
Riêng đối với sông Bưởi của Thanh Hóa, sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố của Hà Tĩnh lên mức báo động 2 và báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt là đối với các tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Về nhiệt độ trong đêm nay, nhiệt độ thấp nhất cho khu vực Bắc Bộ và các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ giao động trong khoảng 23 đến 26 độ.
Sang ngày mai, khu vực trời còn nhiều mây và đôi lúc vẫn còn có mưa rào và có nơi có rông, nên nền nhiệt vẫn còn khá mát mẻ trong ngưỡng là từ 28 cho.
Trên biển, do ảnh hưởng của bão mà trong đêm nay Vĩnh Bắc Bộ vẫn có gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét và biển động rất mạnh.
Vùng biển phía Nam từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, gió Tây Nam hoạt động mạnh đến cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, gây ra biển động rất mạnh.
Thời tiết biển nhìn chung chưa ổn định, các tàu thuyền nên hạn chế ra khơi.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.